Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 tối 31 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày thì có 10.044 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 17 h ngày 30 tháng 8 đến 17 h ngày 31 tháng.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.607 ca nhiễm mới.
Trong đó thì có 16 ca nhập cảnh và 12.591 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 5.444 ca.
Tiếp sau là Bình Dương với 4.530 ca.
Còn Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 12 h đến 18 h ngày 31 tháng 8.
Thì thành phố ghi nhận thêm 34 bệnh nhân mắc mới covid mười chín.
Trong đó thì 33 ca tại quận Thanh Xuân.
Ổ dịch COVID-19 phát hiện tại quận Thanh Xuân từ ngày 23 tháng 8 đến nay.
Đã ghi nhận tổng cộng 349 trường hợp mắc bệnh.
Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương xác minh về một người đàn ông.
Trong video clip đăng tải lên mạng.
Internet vào ngày 29 tháng 8 vừa qua với hành vi hung hăng xô sát.
Cãi nhau với nhân viên an ninh của một siêu thị trên đường Tôn Dật Tiên.
Phường Tân Phong, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong clip thì người đàn ông rút chiếc thẻ ra và lớn tiếng tự xưng là ban chỉ đạo quận 7.
Qua xác minh, lực lượng công an xác định người đàn ông trong clip trên là Hồ Hữu Nhân.
Sinh năm 1980, trú tại khu trung cư Phú Mỹ Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Nhân không phải là thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Quận 7. Chiếc thẻ ông sử dụng được một người bạn cho và là thẻ được một tổ chức thiện nguyện.
Tại Hà Nội cấp để hoạt động từ thiện. Thẻ này đã hết hạn sử dụng.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 6, Cục Quản lý thị trường tp Hà Nội.
Đã tiến hành kiểm tra đột xuất một điểm tập kết kinh doanh hàng hóa.
Tại đường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Phát hiện hàng trăm hộp thuốc điều trị covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở là Trương Văn An sinh năm 1981.
Trú tại tỉnh Hải Dương đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ của lô hàng trên.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã tạm giữ hơn 100 hộp thuốc điều trị covid mười chín.
Các loại và 90 hộp kem tẩy lông nhãn hiệu Vedette.
Tại cơ quan công an thì khai nhận do không biết gì về y dược.
Nên đã thu mua các hộp thuốc trôi nổi trên mạng xã hội.
Với giá từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng tùy loại.
Sau đó giao bán lại trên mạng với giá gấp 2 lần để bán kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ số hộp thuốc này.
Để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an huyện Mường Khương.
Đã bắt giữ thành công đối tượng còn lại trong vụ mua bán vận chuyển trái phép.
Kg ma túy đá từ Nghệ An về Lào Cai xảy ra vào tháng 1 năm 2021.
Khoảng thời gian tháng 1 năm 2021, Giàng Xeo Hòa đã bàn bạc với Vàng Xeo Sử.
Về việc vận chuyển trái phép 115 kg ma túy đá từ Nghệ An về Lào Cai.
Để đưa sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Sau khi thống nhất, Vàng Xeo Sử nhận nhiệm vụ trực tiếp vào Nghệ An.
Để đưa số ma túy trên Lào Cai rồi cùng Giàng Xeo Hòa tiếp tục vận chuyển sang Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi Sử đang di chuyển trên địa phận tỉnh Nghệ An.
Thì đã bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An bắt giữ, còn đối tượng Giang Xeo Hòa đã bỏ trốn.
Sau 8 tháng lẩn trốn trong rừng sâu, vào khoảng 9 h 30 phút ngày 31 tháng 8.
Giàng Xeo Hòa đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiến hành hoàn tất hồ sơ.
Bàn giao đối tượng cho công an tỉnh Nghệ An xử lý.
Công an huyện Trấn Yên của tỉnh Yên Bái đang tạm giữ hình sự một đối tượng về hành vi giết người.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 31 tháng 8.
Một nhóm thanh niên gồm 5 người, trong đó có Nguyễn Văn Trung đến quán ăn đêm.
Tại đây gặp nhóm của Nguyễn Văn Thức đang ngồi ăn ở quán.
Trong quá trình ăn uống, giữa Trung và Thức xảy ra mâu thuẫn, sau đó đuổi đánh nhau.
Thức đã dùng dao đâm vào bả vai, cánh tay phải, vùng cổ sau gáy của Trung dẫn đến mất máu cấp.
Và tử vong trên đường đi cấp cứu. Nguyễn Văn Thức sau đó đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Khoảng 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày, Nguyễn Văn Thức đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trấn Yên đầu thú.
Và giao nộp vật chứng là con dao dùng để gây án.
Sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước họp báo công bố quyết định số 4535 QD CTN về đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước.
Đây là lần đầu tiên Chủ tịch nước quyết định đặc xá sau 4 năm và cũng là lần đặc xá đầu tiên kể từ khi luật đặc xá được sửa đổi vào năm 2018 có hiệu lực.
Chủ trì buổi họp báo có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên thường trực Hội đồng tư vấn đặc xá Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo về đặc xá của Bộ Công an.
Đồng chí Phạm Thanh Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước cùng các đồng chí đại diện lãnh đạo Bộ Ngoại giao và Tòa án Nhân dân tối cao.
Tại buổi họp báo, đồng chí Phạm Thanh Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước đã công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Theo quyết định, có 3.026 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù, 3 người đang được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù và 6 người đang được hoãn chấp hành án phạt tù đã được Chủ tịch nước ký quyết định hưởng đặc xá lần này.
Quyết định sẽ có hiệu lực từ ngày mai, mùng 1 tháng 9. Công tác xét đặc xá năm nay được thực hiện chặt chẽ, công khai, công bằng và đúng pháp luật.
Đặc xá năm 2021 một lần nữa tiếp tục khẳng định chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và truyền thống nhân đạo của dân tộc Việt Nam đối với những người phạm tội, khuyến khích họ hối cải, rèn luyện trở thành người có ích cho xã hội.
Đồng thời, đặc xá cũng là sự ghi nhận kết quả cải tạo, chấp hành tốt các nội quy, quy định của phạm nhân, là kết quả của quá trình giáo dục, cải tạo phạm nhân.
Thể hiện sự phối hợp chặt chẽ giữa trại giam, gia đình, các cơ quan có liên quan và toàn xã hội trong việc thực hiện chính sách.
Hình sự của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Tại buổi họp báo, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng đã đại diện ban tổ chức trả lời câu hỏi của các phóng viên, cơ quan truyền thông.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết, năm nay các phạm nhân có quốc tịch nước ngoài cũng được đối xử bình đẳng như các phạm nhân có quốc tịch Việt Nam trong đợt đặc xá lần này nếu đủ điều kiện.
Lần này có 19 phạm nhân mang quốc tịch nước ngoài được đặc xá ở 7 quốc tịch khác nhau.
thứ trưởng lê quốc hùng cho biết năm nay các phạm nhân có quốc tịch nước ngoài được đặc sá ở bảy quốc tịch khác nhau
Chiếu Đài Loan, mỗi quốc gia một phạm nhân, cộng thêm là có hai phạm nhân quốc tịch Nhật Bản được đặc xá trong trường hợp đặc biệt. Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc tạo điều kiện cho những người thi hành xong án phạt tù.
Trong đó có người được đặc xá tái hòa nhập cộng đồng, ổn định cuộc sống.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết, ngay trước khi được đặc xá, những người này đã được học nghề, học tập về kiến thức xã hội, kỹ năng tái hòa nhập cộng đồng.
Cuộc đời ạ. Tại trại giam Nam Hà, trong đợt đặc xá năm 2021, có hơn 30 trường hợp đủ điều kiện để xét đặc xá. Đây là niềm vui của những phạm nhân này khi được trở về với gia đình, với xã hội, cũng là sự ghi nhận đối với những phạm nhân có tinh thần hướng thiện đã nhận ra sai lầm của mình. Từ đó, nỗ lực cố gắng phấn đấu trong lao động, học tập và cải tạo.
Xét theo cái quy định hiện nay thì tôi chưa đủ điều kiện đặc xá.
trong thời gian nam hà trong đợt đặc sá năm hai nghìn hai mươi một có hơn ba mươi trường hợp đủ điều kiện để xét đặc sá đây là niềm vui của những phạm nhân này khi được trở về với gia đình với xã hội cũng là sự ghi nhận đối với những phạm nhân có tinh thần hướng thiện đã nhận ra sai lầm của mình từ đó nỗ lực cố gắng phân đấu trong lao động học tập và cải tạo
Giáo dục động viên họ và giúp đỡ phạm nhân để cải tạo tốt hơn nữa, để sớm được hưởng sự khoan hồng của Đảng, pháp luật nhà nước trong thời gian tới.
Chia vui với những phạm nhân được đặc xá trong đợt này, ngoài những chính sách hỗ trợ theo quy định của pháp luật, trại giam Nam Hà cũng đã triển khai nhiều biện pháp để giúp đỡ người được đặc xá trong quá trình tái hòa nhập cộng đồng. Trước mắt là chuẩn bị đưa người được đặc xá về địa phương đảm bảo an toàn trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Khi tổ chức cái lễ công bố đặc xá thì chúng tôi sẽ có kế hoạch cụ thể để thực hiện cái việc công bố đảm bảo trang nghiêm nhưng cũng đảm bảo được cái công tác phòng chống dịch hết sức nghiêm túc, giữ được khoảng cách giữa phạm nhân, rồi đeo khẩu trang, rồi chúng tôi làm các cái biện pháp test nhanh hoặc xác định PCR cho phạm nhân.
Làm căn cứ cơ sở để xác định.
Đối với công tác phòng chống dịch, khi phạm nhân trước khi được nhận cái quyết định đặc xá của Chủ tịch nước trở về nơi cư trú.
Vâng thưa quý vị, đặc xá năm 2021 tiếp tục khẳng định chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước Việt Nam và truyền thống nhân đạo của dân tộc.
Đối với những người phạm tội, khuyến khích họ cải tạo tốt trở thành người có ích cho xã hội.
Và trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các cơ sở giam giữ trên cả nước đã và đang chủ động thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho phạm nhân.
Để họ trở về với gia đình xã hội an toàn, để niềm vui ngày trở về được trọn vẹn.
Bản tin xin được tiếp tục với những tin tức khác.
Bản tin dịch COVID-19 tối ngày hôm nay 31 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết trong ngày thì có 10.044 bệnh nhân khỏi bệnh.
Tính từ 17 h ngày 30 tháng 8 đến 17 h ngày 31 tháng 8, cả nước ghi nhận 12.607 ca nhiễm mới.
Trong đó thì có 16 ca nhập cảnh và 12.591 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 5.444 ca, tiếp sau là Bình Dương với 4.530 ca.
Còn Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 12 h đến 18 h ngày hôm nay 31 tháng 8.
Thành phố ghi nhận thêm 34 bệnh nhân mắc covid 19, trong đó thì có 33 ca tại quận Thanh Xuân.
Ổ dịch Covid 19 phát hiện tại quận Thanh Xuân từ ngày 23 tháng 8 đến nay thì đã.
Nhận tổng cộng là 349 trường hợp mắc bệnh.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Chủ trì buổi gặp mặt các doanh nghiệp tiêu biểu.
Ủng hộ hỗ trợ hoạt động phòng chống dịch covid mười chín của lực lượng công an nhân dân.
Trước những diễn biến phức tạp của làn sóng thứ tư đại dịch covid mười chín.
Lực lượng công an nhân dân đã huy động hơn 100.000 cán bộ chiến sĩ vừa triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch, trong đó đã đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Truy vết các trường hợp nghi nhiễm, tổ chức tuần tra canh gác 24 trên 24 giờ.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các địa điểm cách ly, khoanh vùng phòng chống dịch.
Đồng thời tham gia tiếp nhận vận hành các bệnh viện giã chiến chăm sóc điều trị bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn chân thành cảm ơn tình cảm, sự chia sẻ, hỗ trợ của các doanh nghiệp.
Như tập đoàn Vingroup, tập đoàn Sun Group, tập đoàn Thaco và công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn Flato.
Đối với lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Trong đó các doanh nghiệp đã hỗ trợ về trang thiết bị, nhân lực thi công thiết lập bệnh viện dã chiến.
Điều trị bệnh nhân nhiễm covid mười chín tại tp hcm do y tế Công an Nhân dân đảm nhiệm.
Hỗ trợ hệ thống ECMO, máy thở, vật tư y tế và 5 xe tiêm chủng vaccine lưu động.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn mong rằng thời gian tới sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm, đồng hành và chia sẻ.
Của các doanh nghiệp trong công tác phòng chống dịch covid mười chín cũng như trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Hỗ trợ lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, sau hơn một tháng khẩn trương thi công, bệnh viện dã chiến hồi sức tích cực điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Lớn nhất Hà Nội đặt tại quận Hoàng Mai với quy mô 500 giường đã chính thức khánh thành vào ngày hôm nay 31 tháng 8.
Tới dự buổi lễ có Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, lãnh đạo Bộ Y tế, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Cùng đông đảo y bác sĩ Viện Đại học Y Hà Nội.
Theo thiết kế, bệnh viện chia làm 3 phân khu xanh, vàng, đỏ.
Trong đó, khu xanh là khu hành chính, khu vàng là khu nghỉ ngơi, xét nghiệm, test định kỳ, kho vật tư thiết bị y tế.
Và khu 1.
Đỏ dành cho bệnh nhân nặng điều trị ICU.
Ngoài vai trò là tuyến cuối trong thang điều trị người bệnh covid mười chín.
Bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Còn thực hiện chức năng của Trung tâm Hồi sức tích cực COVID-19 quốc gia.
Với nhiệm vụ tổ chức thu dung, cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 nặng.
Đồng thời chỉ đạo hướng dẫn hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật trong cấp cứu, hồi sức tích cực.
Và điều trị người bệnh covid mười chín cho các cơ sở thu dung điều trị.
Chăm sóc người bệnh covid mười chín trong khu vực được phân công.
Xây dựng bệnh viện này là chưa được cấp bằng nguồn ngân sách nhà nước.
Tất cả tiền xây dựng, tiền trang thiết bị hiện nay.
Vẫn toàn từ các nhà hảo tâm, những tập đoàn tổng công ty.
Bộ Y tế mới đây cũng bắt đầu trang bị cho chúng tôi.
Trang thiết bị hiện đại cần thiết trong điều trị Covid.
Chính vì vậy thì đây là một cái bằng chứng của sức mạnh của người dân.
Sức mạnh của toàn thể nhân dân trong một công cuộc.
Tại buổi khánh thành bệnh viện dã chiến tuyến cuối.
Điều trị bệnh nhân covid 19 nặng và nguy kịch lớn nhất Hà Nội.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra.
Các trang thiết bị vật tư y tế cùng quy trình xét nghiệm.
Chăm sóc và điều trị cho người bệnh tại bệnh viện.
Thủ tướng đánh giá cao sự nỗ lực của các đơn vị thi công.
Và các nhà tài trợ để đảm bảo cho bệnh viện được triển khai.
Đi vào hoạt động một cách nhanh nhất.
Đây được coi là bệnh viện xây mới đầu tiên tại Hà Nội.
Và là một trong những bệnh viện hiện đại nhất Việt Nam.
trong điều trị bệnh nhân covid mười chín
đây là một trong những bệnh viện hiện đại và đặc biệt

Thiết bị đều đã là những cái loại rất là hiện đại và đặc biệt có hệ thống công nghệ thông tin, telehealth và có một cái hệ thống điều hành rất là nói là rất là thông minh.
Xin trân trọng cảm ơn các nhà tài trợ đã đồng hành.
Không chỉ với bệnh viện đã đồng hành cùng với Bộ Y tế.
Cùng với ngành y tế, cùng với địa phương cả nước.
Đã chung tay hỗ trợ cả vật chất, tinh thần, trang thiết bị.
Thuốc men, vật tư y tế để cho ngành y tế có điều kiện.
Tập trung cho công tác phòng chống dịch.
Trong cái thời gian vừa qua.
Trong cái việc chúng ta tổ chức triển khai bệnh viện.
Tại quận Hoàng Mai ngày hôm nay.
Thì sẽ sớm để bệnh viện của chúng ta đi vào hoạt động.
Và có hiệu quả.
Nhưng chúng tôi hy vọng bệnh viện của chúng ta đi vào hoạt động.
Nhưng thực sự là thất nghiệp.
Tức là làm sao chúng ta khống chế được bệnh.
Được dịch ở ngay ở ngoài.
Và chúng ta không có để xuất hiện những cái ca bệnh.
Mà phải vào bệnh viện điều trị.
Sẽ chung sức đồng lòng giữ vững.
Thủ đô Hà Nội của chúng ta.
Trong cái điều kiện bình thường mới.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn ra hết sức phức tạp.
Tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Mô hình bệnh viện giã chiến phục vụ thu dung.
Điều trị bệnh nhân covid 19 đã đáp ứng được yêu cầu cấp bách.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Điều đó không chỉ thể hiện được tinh thần làm việc chủ động.
Sáng tạo, thần tốc, an toàn.
Mà còn là minh chứng cho sự hiệp đồng tác chiến.
Không còn phân biệt giữa trung ương với địa phương.
Giữa chính quyền với doanh nghiệp.
Cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19 của Việt Nam.
Chắc chắn sẽ thắng lợi.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc.
Với Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Về một số nội dung xung quanh việc kiện toàn.
Cơ cấu tổ chức bộ máy hoạt động của hai đơn vị.
Cùng dự có Trung tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự có các đơn vị chức năng trong Công an Nhân dân.
Thực hiện nghị quyết 22 của Bộ Chính trị.
Nghị định 01 của Chính phủ.
Từ tháng 8 năm hai nghìn.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Đã triển khai hoạt động theo mô hình tổ chức mới.
Qua 3 năm vận hành.
Hoạt động của các đơn vị thuộc hai cục.
Đã phát huy hiệu quả trong thực hiện nhiệm vụ.
Được Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Trong đó đã tập trung đẩy mạnh tuyên truyền đậm nét.
Có hiệu quả các hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Xây dựng và lan tỏa ngày càng sâu rộng.
Hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng dân.
Tuy nhiên, cũng có một số khó khăn vướng mắc.
Trong quá trình tổ chức hoạt động.
Trên cơ sở đó, Cục Tổ chức Cán bộ đã thống nhất.
Với Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Xây dựng các phương án về việc kiện toàn.
Tổ chức mô hình bộ máy của từng đơn vị.
Trong đó, quy định cụ thể chức năng nhiệm vụ.
Cơ cấu tổ chức bộ máy của các đơn vị trực thuộc.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc.
Bộ trưởng Tô Lâm cơ bản nhất trí.
Đối với phương án mô hình cơ cấu tổ chức bộ máy.
Do Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đề xuất.
Đúng với định hướng phát triển của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Đảm bảo sự thống nhất trong công tác điều hành chỉ đạo.
Quy định về chế độ chính sách, phương thức hoạt động.
Cách thức quản lý làm việc đảm bảo sự phân công khoa học, hợp lý.
Tạo sự thuận lợi trong quá trình hoạt động.
Cũng như xây dựng phối hợp chặt chẽ, hiệu quả.
Với các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo đúng các quy định của pháp luật.
Trong đó, xây dựng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trở thành cơ quan truyền thông hội tụ, chủ lực, đa phương tiện.
Đẩy mạnh phát triển truyền thông trên nền tảng internet.
Và Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Kiện toàn mô hình tổ chức bộ máy theo đề án đã được xây dựng.
Đảm bảo tinh gọn, hoạt động hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị sau buổi làm việc hôm nay.
Sớm có báo cáo trình Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương xem xét quyết định.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Tổ chức phiên họp mở rộng để thẩm tra sơ bộ dự án luật cảnh sát cơ động.
Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Quốc hội dự và phát biểu chỉ đạo tại phiên họp.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì phiên họp.
Về phía Bộ Công an, dự phiên họp có Trung tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự phiên họp còn có các thành viên của Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Đại diện các cơ quan của Quốc hội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đại diện các đơn vị của Bộ Công an và các cơ quan có liên quan.
Trình bày tờ trình tại phiên họp, đại diện cơ quan soạn thảo cho biết.
Dự án luật cảnh sát cơ động gồm 5 chương, 32 điều.
Được xây dựng trên cơ sở bám sát mục tiêu, nội dung.
Các giải pháp của bốn chính sách đã được Quốc hội, Chính phủ thông qua.
Kế thừa các quy định còn phù hợp của pháp lệnh cảnh sát cơ động.
Bổ sung những quy định mới phù hợp với yêu cầu thực tiễn hoạt động của cảnh sát cơ động.
Phát biểu tại phiên họp, các ý kiến đều đồng tình với tờ trình.
Và báo cáo thẩm tra về dự án luật, khẳng định sau hơn 7 năm triển khai.
Pháp lệnh cảnh sát cơ động, đến nay pháp lệnh này đã bộc lộ một số bất cập.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh việc ban hành luật cảnh sát cơ động là cần thiết.
Đồng thời đánh giá cao những nỗ lực của ban soạn thảo, chất lượng dự án luật.
Cùng với đó là nhiều điểm mới được quy định trong dự luật.
phát biểu tại phiên họp các ý kiến đều đồng tình với tờ trình hoạt động của cảnh sát cơ động
Các đại biểu đề nghị cơ quan soạn thảo cần tiếp tục rà soát, điều chỉnh một số quy định trong dự thảo.
Tiếp tục bổ sung các báo cáo đánh giá tác động.
Phát biểu tại phiên họp, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ chân thành cảm ơn ý kiến của các đại biểu.
Đồng thời khẳng định sẽ nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp cho dự án luật.
Hứa với các đồng chí là có trách nhiệm giải trình một cách thấu đáo và nếu như cái gì mà chưa đạt thì chúng ta cũng phải có một cái điều chỉnh. Theo chương trình dự kiến, dự án Luật Cảnh sát cơ động sẽ được Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho ý kiến tại phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào tháng 9.
Và trình Quốc hội cho ý kiến vào kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.